Thưa quý vị, sáng nay ngày 7 tháng 11, Quốc hội đã thảo luận ở hội trường về dự thảo nghị quyết.
Thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Nhiều ý kiến tán thành với những quy định của dự thảo.
Khẳng định việc cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá sẽ mang lại nhiều lợi ích.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến khẳng định việc ban hành nghị quyết là cần thiết và có tác dụng tích cực.
Đáp ứng nhu cầu của một bộ phận không nhỏ người dân được bình đẳng lựa chọn biển số xe theo sở thích và thông qua đấu giá.
Tăng hiệu lực công tác quản lý đăng ký xe ô tô cá nhân và tăng nguồn thu ngân sách nhà nước.
Cũng tại phiên thảo luận, các đại biểu đã kiến nghị thêm một số vấn đề như công tác tổ chức thực hiện.
Để gia tăng thu ngân sách từ việc đấu giá biển số xe, công tác quản lý biển số được đấu giá, quyền và nghĩa vụ của người trúng đấu giá.
Thay mặt cơ quan soạn thảo, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã phát biểu tiếp thu ý kiến của các đại biểu.
Theo chương trình dự kiến, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua dự thảo nghị quyết thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Tại kỳ họp thứ tư theo quy trình một kỳ họp.
Cũng trong sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày tờ trình về việc thực hiện luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam liên quan đến thông tin nơi sinh trên hộ chiếu.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, triển khai luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Bộ Công an triển khai cấp hộ chiếu phổ thông mẫu mới cho công dân.
Trước khi phát hành chính thức mẫu hộ chiếu mới, Bộ Công an đã phối hợp với Bộ Ngoại giao thông báo mẫu hộ chiếu mới đến cơ quan đại diện của tất cả các nước tại Việt Nam.
Sau một tháng thông báo theo quy định.
Không có quốc gia nào có ý kiến.
Tuy nhiên, đến ngày 27 tháng 7 năm 2022, một số quốc gia thông báo tạm dừng cấp thị thực vào hộ chiếu mẫu mới của Việt Nam.
Với lý do trong hộ chiếu không ghi thông tin nơi sinh của người mang hộ chiếu.
Trước tình hình trên, Chính phủ nhận thấy việc nghiên cứu bổ sung thông tin nơi sinh vào trang nhân thân trong hộ chiếu là cần thiết và cần sớm thực hiện.
Trước ngày 1 tháng 1 năm 2023, tạo thuận lợi cho công dân trong việc xin thị thực, nhập cảnh, cư trú và làm các thủ tục liên quan ở các nước có yêu cầu.
Thông tin nơi sinh trong hộ chiếu. Do thời gian gấp không kịp sửa đổi luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam hoặc ban hành nghị quyết riêng về vấn đề này.
Vì vậy, Chính phủ xin kiến nghị với Quốc hội đồng ý bổ sung thông tin nơi sinh trên hộ chiếu cấp cho công dân Việt Nam.
Giao Bộ trưởng Bộ Công an sửa đổi, bổ sung văn bản quy phạm pháp luật theo thẩm quyền để bổ sung thông tin nơi sinh và mẫu hộ chiếu cấp cho công dân Việt Nam.
Do vậy, việc bổ sung thông tin nơi sinh vào trang nhân thân của hộ chiếu là cần thiết và cần sớm được thực hiện. Lý giải việc bổ sung thông tin nơi sinh vào giấy tờ xuất nhập cảnh nói chung thuộc thẩm quyền của Quốc hội.
Việc chính phủ trình và kiến nghị Quốc hội cho bổ sung thông tin nơi sinh trên hộ chiếu là phù hợp.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh cũng đề nghị Chính phủ nghiên cứu theo hướng mở rộng, bổ sung nơi sinh vào giấy tờ xuất nhập cảnh nói chung.
Để đảm bảo quyền, lợi ích hợp pháp, ổn định lâu dài cho công dân Việt Nam.
Việc bổ sung thông tin nơi sinh vào hộ chiếu sẽ đảm bảo quyền lợi ích hợp pháp, ổn định lâu dài cho công dân Việt Nam khi thực hiện hoạt động xuất nhập cảnh tại các nước.
Ủy ban Quốc phòng An ninh cho rằng việc bổ sung thông tin nơi sinh vào hộ chiếu thuộc thẩm quyền của Quốc hội, nhất trí với tờ trình của Chính phủ.
Đã đề xuất Quốc hội đưa nội dung trên vào nghị quyết chung của kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Trước đó, từ ngày 1 tháng 7 năm 2022, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an phát hành hộ.
Chiếu mẫu mới với nhiều cải tiến về hình thức và tiêu chuẩn kỹ thuật.
Ngay khi phát sinh việc một số nước thông báo tạm thời dừng cấp thị thực vào hộ chiếu mẫu mới của Việt Nam do thiếu thông tin nơi sinh.
Bộ Công an đã chủ động phối hợp với Bộ Ngoại giao và các cơ quan chức năng có giải pháp xử lý kịp thời.
Không để công dân gặp khó khăn trong quá trình làm thủ tục xuất cảnh.
Không để người dân phải chờ đợi lâu trong cái quá trình mà được cấp phát hộ chiếu.
Cũng như là cái cũng có một số những cái phát sinh là liên quan đến cái.
Nơi sinh, các yêu cầu của các sứ quán khác.
Nhưng mà ngay sau đó thì Bộ Công an đã báo cáo Chính phủ và cũng đã giải quyết rất kịp thời cho người dân.
Và đáp ứng được tốt cái việc là sử dụng cái cuốn hộ chiếu của Việt Nam trong thời gian tới.
Vương quốc Anh công nhận hộ chiếu của Việt Nam.
Chúng tôi khuyến khích tất cả những ai đang sử dụng mẫu hộ chiếu mới này.
Cập nhật và kiểm tra thông tin thường xuyên về các quy định liên quan.
Đảm bảo việc di cư, xuất nhập cảnh an toàn và hợp pháp.
Nhằm tạo thuận lợi.
Cho công dân khi xin thị thực, nhập cảnh, cư trú và làm thủ tục liên quan ở nước có yêu cầu.
Nhất là Séc và các nước trong khối Schengen.
Việc bổ sung nơi sinh cần được thực hiện trước ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Việc này sẽ tránh những phát sinh tương tự, bảo đảm quyền lợi ích hợp pháp.
Ổn định lâu dài cho công dân Việt Nam khi nhập cảnh tại tất cả các nước.
Bộ Công an mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm ủng hộ.
Đồng hành của cấp ủy chính quyền địa phương, đoàn đại biểu Quốc hội.
Và đại biểu Quốc hội.
Trong việc tăng cường sự kết nối, nâng cao cải cách hành chính.
Xây dựng xã hội số phục vụ nhân dân.
Đây là một trong những nội dung quan trọng được Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại buổi làm việc giữa Bộ Công an với đoàn đại biểu Quốc hội.
Các tỉnh Phú Thọ, Sơn La và Bình Dương.
Tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Buổi làm việc được diễn ra vào chiều nay tại thủ đô Hà Nội. Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư được thành lập nhằm mục tiêu quản lý, quản trị xã.
Một cách toàn diện, đầy đủ, thông minh nhất.
Những số liệu cụ thể với nhiều trường thông tin ở các cấp.
Sẽ đáp ứng phục vụ cho công tác quản lý quản trị xã hội.
Phục vụ nhân dân thuận lợi nhất.
Với quy mô lớn, tiện ích hiện đại, được bảo mật tốt.
Cơ sở dữ liệu của trung tâm là nền tảng giúp ích rất nhiều.
Cho các bộ ngành trong việc khai thác, sử dụng.
Ứng dụng vào hoạt động quản lý, điều hành.
Hiện các địa phương đang thể hiện quyết tâm chính trị rất lớn.
Trong việc lãnh đạo, chỉ đạo các đơn vị chức năng triển khai thực hiện đề án 06. Vì vậy mong muốn Bộ Công an tiếp tục hỗ trợ hướng dẫn.
Để các tỉnh thực hiện hiệu quả đề án, đảm bảo tiến độ và chất lượng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Để minh chứng cho sự tiện ích, hiệu quả trong công tác khai thác.
Cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia, việc phải thay đổi cách quản lý.
Truyền thống bằng quản lý dân cư bằng dữ liệu số.
Dân cư quốc gia là vấn đề quan trọng.
Việc kết nối giữa các bộ ngành địa phương sẽ tạo nên.
Trung tâm kết nối thông tin quốc gia tạo nên một nguồn tài nguyên.
Vô tận phục vụ cho việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Hàng tháng, Bộ Công an cũng sẽ tăng cường trao đổi với các địa phương.
Về dữ liệu dân cư, bảo vệ nguồn tài nguyên, đảm bảo an ninh an toàn.
Dữ liệu cá nhân. Bộ trưởng Tô Lâm cũng khẳng định với vai trò, vị trí.
Bộ Công an luôn sẵn sàng hỗ trợ, giúp đỡ, tư vấn, hướng dẫn các bộ ngành.
Địa phương triển khai những phần việc có liên quan đến thực hiện đề án 06.
Đảm bảo an toàn, an ninh hiệu quả, đồng thời mong muốn sự vào cuộc quyết liệt.
Hơn nữa của các bộ ngành và chính quyền các cấp phục vụ cho việc điều hành.
Quản lý của lãnh đạo, chính quyền địa phương.
Chiều nay mùng 7 tháng 11, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc với Công an thành phố Hà Nội về kết quả công tác đảm bảo.
An ninh trật tự, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng của Công an thành phố Hà Nội.
Tháng năm 2022, công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ năm 2021 và 9 tháng năm 2022.
Đánh giá cao kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Và đào tạo bồi dưỡng cán bộ 9 tháng đầu năm của Công an thành phố Hà Nội.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đặc biệt nhấn mạnh, đối với công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội phải xác định.
Đây là công tác có vị trí vai trò đặc biệt quan trọng, cấp ủy các cấp phải quan tâm.
Chăm lo đến công tác chính trị tư tưởng đối với đảng viên và cán bộ chiến sĩ.
Đối với xây dựng công an xã thị trấn chính quy, Thứ trưởng đề nghị Công an thành phố Hà Nội.
Tích cực tham mưu Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội quan tâm chỉ đạo chính quyền cơ sở.
Phối hợp với Bộ Công an quan tâm tháo gỡ khó khăn vướng mắc, bảo đảm cơ sở vật chất.
Trang thiết bị, phương tiện, cơ chế, chế độ chính sách cho công an xã thị trấn chính quy.
Lực lượng bán chuyên trách trước đây nhằm khắc phục khó khăn, hòa nhập với địa phương.
Và đảm bảo nguồn cho lực lượng tham gia bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng nêu rõ, Công an thành phố Hà Nội phải đặc biệt quan tâm đến công tác.
Nghiệp vụ cơ bản, coi trọng công tác phòng ngừa, trong đó chú trọng công tác nắm tình hình từ sớm.
Từ xa khi chưa xảy ra vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, Thứ trưởng yêu cầu Công an thành phố Hà Nội tập trung.
Thực hiện quyết liệt các giải pháp đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự, ma túy.
Một cách cơ bản và bền vững, xây dựng triển khai kế hoạch mở đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 105 năm Cách mạng tháng 10 Nga thành công. Trải qua các thời kỳ.
Liên bang Nga và Việt Nam đã có sự hợp tác giúp đỡ trên nhiều lĩnh vực, trong đó thì có lĩnh vực an ninh.
Từ thời Xô Viết tới nay thì Học viện Volgograd đã giúp Bộ Công an Việt Nam đào tạo hàng nghìn học viên.
Phục vụ đắc lực cho công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Trải qua 55 năm phát triển và trưởng thành, đến nay thì Học viện Điều tra Volgograd đã chứng tỏ vị thế.
Là một cơ sở nghiên cứu đào tạo có uy tín quốc tế và hàng đầu của Bộ Nội vụ Liên bang Nga.
Vừa qua thì được sự đồng ý của lãnh đạo Bộ Công an, đoàn công tác của Học viện Cảnh sát Nhân dân gồm 5 thành viên.
Do Thiếu tướng Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Đắc Hoan, Phó Giám đốc Học viện làm trưởng đoàn đã tham dự lễ kỷ niệm 55 năm.
Ngày thành lập Học viện Điều tra Volgograd. Đây tiếp tục là hoạt động thắt chặt hơn nữa mối quan hệ đoàn kết.
Hữu nghị giữa hai đất nước Việt Nam Liên bang Nga.
Trong chương trình, Đoàn Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tham dự lễ kỷ niệm 50 năm.
Năm ngày thành lập Học viện Điều tra Volgograd. Tham quan cơ sở vật chất, các cụm công trình văn hóa của nhà trường.
Thay mặt đoàn đại biểu Học viện Cảnh sát Nhân dân Việt Nam, tôi xin bày tỏ lời cảm ơn sâu sắc tới lãnh đạo Học viện Volgograd.
Bộ Nội vụ Liên bang Nga, chúc mừng Học viện Volgograd với bề dày kinh nghiệm 55 năm phát triển và trưởng thành.
Và mong muốn hai học viện sẽ thực hiện hiệu quả bản ghi nhớ hợp tác về giáo dục đào tạo.
Mà hai bên đã ký kết.
Đặc biệt, tại hội thảo quốc tế kinh nghiệm và truyền thống trong đào tạo lực lượng cảnh sát.
Bên cạnh việc chia sẻ những kinh nghiệm trong quan hệ hợp tác trong lĩnh vực giáo dục đào tạo.
Đoàn cũng bày tỏ mong muốn thúc đẩy hơn nữa các chương trình giao lưu, trao đổi đoàn, trao đổi giảng viên, học viên.
Từ những hạt giống đỏ đầu tiên của lực lượng công an Việt Nam sang học trong hoàn cảnh đất nước mới giải phóng còn nhiều khó khăn.
Đến những học viên hôm nay được học dưới mái trường Volgograd.
Đây là đội ngũ những sĩ quan được đào tạo chuyên sâu trong lĩnh vực điều tra tội phạm và giám định tư pháp.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, sau khi ra trường về nước.
Đã đóng góp đáng kể cho sự nghiệp đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an Việt Nam.
Hệ thống giáo dục của Bộ Nội vụ Liên bang Nga được biết đến với các trường cao đẳng và các học viện đào tạo cảnh sát cấp cao.
Học viên công an Việt Nam theo học tại các cơ sở đào tạo tại Nga luôn được nể trọng bởi họ thể hiện được sự ưu tú vượt trội về năng lực.
Это генералы, это министры внутренних дел, это доктора наук, да и просто хорошие. Và khao khát tiếp thu kiến thức, học viên Công an Việt Nam cũng luôn có thái độ đoàn kết, kỷ luật cao.
Thật vinh dự tự hào khi hình ảnh của các học viên Việt Nam được treo trang trọng trên bảng vàng truyền thống của nhà trường.
Và nhân kỷ niệm 55 năm ngày thành lập Học viện Điều tra Volgograd.
Một lần nữa, những học viên ưu tú của Việt Nam lại được vinh danh trong cuốn kỷ yếu của Học viện Điều tra Volga.
đây chính là những tấm gương truyền lượng
Những tấm gương truyền lửa cho biết bao thế hệ học viên sau này được học tập, nghiên cứu tại đất nước Nga tươi đẹp.
Trước hết thì cá nhân tôi rất là tự hào.
Và thứ hai đây là cũng nói là cái sự nỗ lực của cá nhân tôi và sự ủng hộ của các thầy cô, của bạn bè.
Tôi không bao giờ có thể quên được cái sự ủng hộ đó, đặc biệt là các thầy, các cô đã giúp tôi, ủng hộ tôi trong học tập, trong cuộc sống.
Không chỉ tại Học viện Điều tra Volgograd, hiện nay các cơ quan chức năng của Liên bang Nga như Bộ Nội vụ, Cơ quan An ninh, Bộ Tình trạng Khẩn cấp, Cơ quan thi hành án đang tiếp nhận và đào tạo gần 200 cán bộ học viên công an Việt Nam.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Liên Xô trước đây và Liên bang Nga ngày nay luôn được duy trì, củng cố, phát triển.
Điểm sáng trong mối quan hệ này là hợp tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Và đây cũng là yếu tố nền tảng trong quan hệ truyền thống ngoại giao gắn bó suốt 70 năm qua giữa hai nước Việt Nam, Liên bang Nga.
Thưa quý vị, vẫn với chiêu trò núp bóng dưới chiêu bài tự do dân chủ, nhân quyền.
Ngày 18 tháng 10 vừa qua thì tổ chức Freedom House lại tiếp tục đưa ra cái gọi là báo cáo tự do Internet.
Trong đó thì xếp Việt Nam vào nhóm các quốc gia không có tự do trên Internet.
Điều đáng nói thì đây không phải là lần đầu tiên tổ chức này đưa ra những đánh giá sai lệch với những luận điệu thiếu căn cứ về tự do Internet ở Việt Nam.
Vậy mục đích của việc đưa ra bản báo cáo xuyên tạc này là gì? Vấn đề này sẽ được làm rõ trong phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Kính chào quý vị khán giả.
Freedom House là một tổ chức.
Có trụ sở tại Hoa Kỳ, họ đã tự cho mình cái quyền theo dõi tình trạng thực thi các quyền công dân tại các quốc gia trên thế giới.
Mỗi năm, tổ chức này lại vài lần đưa ra báo cáo sai lệch về tình hình nhân quyền của nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Và lần này, Freedom House còn bất chấp sự thật khách quan để đưa ra những đánh giá có tính chất vu cáo về tình hình Internet ở Việt Nam.
Freedom House đánh giá Việt Nam chỉ đạt 22 điểm trên thang điểm 100.
Trong đó 12 điểm cho danh mục trở ngại để truy cập, 6 điểm cho giới hạn nội dung và 4 điểm cho vi phạm quyền của người dùng.
Báo cáo của Freedom House cũng trắng trợn xuyên tạc rằng chính phủ Việt Nam ép buộc các công ty quản lý mạng xã hội gỡ bỏ hàng nghìn nội dung được cho là có quan điểm trái chiều.
Các tổ chức quốc tế cùng ta cũng không nhìn nhận rõ được vấn đề này, không đi sâu nghiên cứu cái bản chất của vấn đề này, mà rồi họ đã vào bờ, họ nói theo.
Thực chất đây là những cái luận điệu mà chúng ta dùng chữ là vu cáo.
Freedom House còn hồ đồ cho rằng người dùng mạng xã hội ở Việt Nam không được tự do bày tỏ suy nghĩ, chính kiến của mình.
Các đối tượng này thường lợi dụng quyền tự do dân chủ để tuyên truyền xuyên tạc chống phá lại Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Vu cáo chính quyền Việt Nam là đàn áp về vấn đề tự do ngôn luận, tự do tôn giáo.
Nhưng thực tế là ở tại Việt Nam thì quyền tự do ngôn luận của người dân luôn.
Luôn được Đảng, Nhà nước Việt Nam đảm bảo.
Tự do không có nghĩa là anh tự do đi phá hủy, xâm phạm cái tự do của người khác.
Thì thực tế mà nói hiện nay trên mạng chúng ta có vấn đề đấy.
Anh sử dụng cái quyền tự do ngôn luận trên báo chí, trên phương tiện truyền thông.
Và anh dùng cái đó để anh đi đả kích người khác một cách vô tội vạ.
Đấy là một cái sự lạm dụng cái quyền tự do ngôn luận mà trên mạng xã hội.
Báo cáo này của Freedom House cũng xuyên tạc rằng quyền riêng tư cá nhân bị xâm phạm.
Khi người dân cài đặt các ứng dụng phòng chống covid 19 và làm căn cước công dân điện tử.
Đồng thời quy chụp Việt Nam áp dụng biện pháp kỹ thuật để hạn chế quyền truy cập Internet của công dân.
Vì lý do chính trị hoặc an ninh.
Từ đó trắng trợn vu cáo Việt Nam vi phạm quyền con người.
Tại điều 19, điều 20 của Công ước về quyền dân sự và chính trị của Liên Hợp Quốc năm 19.
Cũng đã nêu rất rõ trong việc thực hiện các quyền này thì cũng không được gây ra những cái thù oán.
Chủng tộc, sắc tộc, gây bạo lực hoặc chiến tranh.
Tất cả các thủ đoạn trên đều vì một mục đích nhằm hạ thấp hình ảnh.
Làm mất uy tín của Việt Nam và một số quốc gia khác trên trường quốc tế.
Về lâu dài, từ các báo cáo thường niên, chúng tạo thành kho dữ liệu giả, chứng cứ giả.
Đợi khi có cơ hội thì lấy đó làm cái cớ để can thiệp vào nội bộ Việt Nam.
Với động cơ chính trị như vậy thì không cần phải bàn luận về tính khách quan.
Trong các báo.
Cáo của Freedom House. Rất nhiều quốc gia có tên trong đó đã lên tiếng phản đối.
Và vạch trần sự vô lý, vô giá trị của bản báo cáo.
Một điểm dễ nhận thấy nhất đó là bản báo cáo này thường dựa trên những thông tin phiến diện.
Chủ quan để rồi từ đó đưa ra những kết luận đầy tính quy trục.
Hầu hết các tiêu chí chấm điểm, đánh giá của Freedom House đều dựa trên.
Chiêu bài nhân quyền và tự do ngôn luận, như pháp luật về kiểm soát an ninh mạng.
Hay việc đưa ra xét xử các đối tượng.
Phạm pháp luật mà được các thế lực thù địch gọi là nhà hoạt động.
Đây đều là cái cớ để báo cáo này xếp Việt Nam ở mức điểm rất thấp.
Các đối tượng này thường lợi dụng các báo cáo cũng như là các số liệu.
Của các trang mạng phản động ở nước ngoài như là BBC, RFA, RFI hay là SBTN.
Để từ đó viện dẫn lên cái tình trạng nhân quyền ở tại Việt Nam.
Mưu đồ phá hoại sự ổn định chính trị Việt Nam của Freedom House càng lộ rõ hơn.
Khi các nhận xét đều bám vào bài viết của các trang tin thiếu thiện chí như VOA, RFA.
Thậm chí còn cóp nhặt cả từ các tài khoản mạng xã hội của các phần tử phản động lưu vong.
Và tổ chức ngoại vi của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Những đánh giá bịa đặt vô căn cứ của Freedom House về tự do Internet.
Đã cố tình phớt lờ thực tế sinh động những thành tựu trong bảo đảm quyền tự do Internet ở Việt Nam.

Những nỗ lực thúc đẩy và bảo đảm quyền con người ở Việt Nam nói chung.
Và quyền tự do Internet nói riêng đã được người dân trong nước và quốc tế đánh giá cao.
Theo thống kê của We Are Social, tỷ lệ người dùng Internet ở Việt Nam đứng thứ 12 trên toàn thế giới.
Với 68 triệu người dùng internet thường xuyên.
Hạ tầng 3G, 4G và mới đây là 5G đã phủ sóng 99,8% dân cư.
Mỗi người dân Việt Nam đều có thể tự do.
Tìm kiếm thông tin, chia sẻ, bày tỏ quan điểm cá nhân.
Ở Việt Nam, đa số các khách sạn, nhà hàng đều có wifi miễn phí, tốc độ cao.
Giá cước Internet di động cũng rẻ hơn rất nhiều quốc gia mà tôi từng đến.
Từ 50% lên 60%, bây giờ hơn 80% nhân dân Việt Nam tham gia internet và mạng xã hội.
Cái điều nó nói lên tất cả.
Hiện tất cả các nhà cung cấp dịch vụ mạng xã hội lớn trên thế giới đều có mặt tại Việt Nam.
Các công ty công nghệ như Google, Meta, Facebook, TikTok đang hoạt động và phát triển mạnh, thu nhiều lợi nhuận từ thị trường Việt Nam.
Tôi đã từng ở Việt Nam khoảng 4 tháng.
Ở đây, thật đơn giản để có một thẻ SIM điện thoại để sử dụng Internet.
Tôi có thể truy cập tất cả các mạng xã hội, xem video, hoàn toàn không có sự khó khăn hay cản trở nào cả.
Tại Việt Nam, người dân có thể tự do chia sẻ, bày tỏ thông tin, quan điểm cá nhân.
Thông qua internet.
Nhiều cơ quan tổ chức trong hệ thống chính trị từ trung ương đến địa phương sử dụng internet, mạng xã hội để làm việc.
Giải quyết các thủ tục hành chính và tiếp nhận ý kiến góp ý của người dân.
Internet cũng là yếu tố căn bản để Việt Nam xây dựng đề án chuyển đổi số quốc gia.
Có những cái blog cá nhân và đặc biệt là chúng ta bây giờ có những cái mạng xã hội mà dân tham gia gần như là.
Tôi cho là hầu hết đấy là Facebook, gần đây nữa là Zalo, có một số người nữa là sử dụng cả mạng Twitter, những cái mạng phổ biến thôi.
Thế thì cái việc đấy là một cái thuận lợi vô cùng cho cái việc trao đổi thông tin trong cộng đồng với nhau.
Cũng như là trong tiếp cận thông tin, thu nhận thông tin.
Thực tế cho thấy, Liên Hợp Quốc, tổ chức đa phương lớn nhất hành tinh, luôn coi Việt Nam là một điểm sáng về phát triển con người.
Đây là những minh chứng.
Sống động cho việc Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn tôn trọng và bảo vệ quyền được tự do thông tin, tự do Internet của mỗi người dân.
Vậy tổ chức Freedom House có biết tình hình thực tế ở Việt Nam khi đưa bản báo cáo ra hay không?
Câu trả lời là họ biết và thậm chí là biết rất rõ.
Nhưng họ vẫn cố tình làm ngơ để xuyên tạc tình hình tự do Internet tại Việt Nam.
Việc Freedom House quy chụp Việt Nam không có tự do Internet.
Không nằm ngoài mưu.
Đồ cung cấp những thông tin sai lệch dưới vỏ bọc là một báo cáo để làm công cụ tiếp tay cho những cá nhân, tổ chức phản động chống phá Việt Nam.
Đây là điều mà dư luận cần hiểu rõ và kịp thời lên án.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây.
Kính chào tạm biệt quý vị và các bạn.
Ngày hôm nay thì các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây mua bán vật liệu nổ.
Thu giữ số lượng lớn súng bắn đạn bi và công cụ hỗ trợ.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tạm giữ các đối tượng gồm Trần Bá Lộc, Đinh Việt Thái Bảo, Nguyễn Quang Huy và Phan Văn Chí.
Khám xét nơi ở của các nghi phạm, lực lượng chức năng thu giữ gần 150 khẩu súng, 250 viên đạn các loại.
Hơn 4.000 dao kiếm và hàng trăm công cụ hỗ trợ khác.
Bước đầu thì công an tp Hồ Chí Minh xác định các nghi phạm sử dụng mạng xã hội để đăng tin quảng cáo mua bán.
Khi có người mua hàng thì chúng yêu cầu chuyển khoản tiền, sau đó sử dụng các ứng dụng giao hàng để chuyển cho khách.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Nam Định chủ trì phối hợp cùng với các lực lượng cơ quan chức năng có liên quan.
Vừa bắt quả tang hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt là Thảo A Chống và Thảo A Tống cùng chú tại xã Tú Nang, huyện Yên Châu của tỉnh Sơn La, là hai anh em ruột.
Tăng vật thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Bước đầu thì hai đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ bản Co Tông, xã Tú Nang, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Về giao cho một đối tượng ở thị trấn Thịnh Long, huyện Hải Hậu với tiền công là 80 triệu đồng.
Khi đang trên đường vận chuyển số ma túy trên thì bị lực lượng chức năng tỉnh Nam Định bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với Công an huyện Vị Xuyên đã bắt quả tang 10 đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Tại nhà ông Hoàng Thổng Phấu chú.
Tại thôn Bản Quét, xã Thượng Sơn, huyện Vị Xuyên.
Vào thời điểm trên thì các đối tượng gồm 6 người Việt Nam và 4 người Trung Quốc đang sát phạt nhau bằng hình thức đánh ba cây.
Thì bị lực lượng chức năng ập vào bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 80 triệu đồng tiền Việt Nam, một bộ bài tay và các phương tiện khác dùng để đánh bạc.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản thu giữ tiền, vật chứng có liên quan, đưa các đối tượng về trụ sở để làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết vừa phối hợp cùng công an địa phương phát hiện tạm giữ nhiều hàng hóa nghi vấn nhập lậu.
Tại một cơ sở thu mua phế liệu trên khu vực biên giới phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Tiến hành kiểm tra thì đột xuất cơ sở thu mua phế liệu do bà Võ Thị Kim Luận làm chủ.
Tổ công tác phát hiện cơ sở này không có giấy phép kinh doanh theo quy định và phát hiện tại kho hàng có trên 90 thiết bị đồ điện gia dụng.
Mũ bảo hiểm và 175 kg đồ inox có xuất xứ.
Nước ngoài đã qua sử dụng.
Tại thời điểm kiểm tra thì bà Luận không xuất trình được hóa đơn chứng từ để chứng minh nguồn gốc số hàng trên.
Hoàng Văn Kiên chú tại huyện Sơn Động của tỉnh Bắc Giang là đối tượng bị công an huyện Sơn Động truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ.
Theo tài liệu điều tra năm 2013, Kiên cùng đồng bọn đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp dây cáp viễn thông.
Gây thiệt hại về tài sản và ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh sản xuất của các công ty doanh nghiệp trên địa bàn huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Sau đó thì đối tượng trốn sang nước ngoài.
Đến năm 2020 thì trở về Việt Nam và lấy tên là Hoàng Trung Kiên, lập gia đình và sinh sống tại tỉnh Cao Bằng.
Đến ngày 30 tháng 10 năm 2022, lực lượng công an đã bắt được Kiên khi đối tượng đang trốn tại tổ 8, phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.